Tính đến hết trưa ngày 29 tháng 1, tức ngày mùng 5 Tết, thành phố biển Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã đón hơn 200.000 lượt khách du lịch đến tham quan và tắm biển.
Dù lượng khách du lịch đông, nhưng tình hình an ninh trật tự, an toàn cho du khách vẫn được bảo đảm.
Để phục vụ du khách trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Ban quản lý các khu du lịch thành phố Vũng Tàu đã chủ động phối hợp với công an thành phố Vũng Tàu.
Đội trật tự đô thị thành phố và các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra.
Ngăn chặn các đối tượng trộm cắp gây mất trật tự, buôn bán hàng rong.
Trèo kéo du khách, lấn chiếm lòng lề đường.
Mặc dù khách du lịch đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong những ngày đầu năm rất đông.
Tuy nhiên, các cơ quan tỉnh phối hợp tốt với địa phương.
Bố trí người trực bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, an toàn cho du khách.
Tạo ấn tượng tốt cho du khách đến Bà Rịa Vũng Tàu.